Từ năm 2017, các bệnh viện công trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã được giao tự chủ một phần tài chính.
Sau hơn 3 năm triển khai đã bộc lộ những khó khăn, đòi hỏi nhà nước cần có những cơ chế chính sách riêng đối với các bệnh viện miền núi.
Với quy mô 500 giường, tuy nhiên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai đang phải hoạt động với công suất của bệnh viện 700 giường.
Những hình ảnh này cho thấy sự xuống cấp của hạ tầng kết cấu bệnh viện nhưng chưa tìm được nguồn sửa chữa.
Khi khám và điều trị tại bệnh viện, có đến 90% bệnh nhân có bảo hiểm y tế.
Còn để bảo đảm có nguồn thu tái đầu tư bổ sung, nâng cấp trang thiết bị thì phải từ các dịch vụ. Rồi các cái trang thiết bị máy móc sau 6 năm đi vào hoạt động thì hiện nay bây giờ các cái trang thiết bị máy móc bắt đầu nó xuống cấp, cần đòi hỏi phải duy tu bảo dưỡng, thậm chí là phải thay thế. Nên là cũng gặp rất nhiều những cái khó khăn về mặt tài chính. Tái đầu.
Tư về cơ sở vật chất cũng như là trang thiết bị thì đòi hỏi phải có những cái tăng cái nguồn thu dịch vụ lên, nhưng mà để mà triển khai các cái dịch vụ khám chữa bệnh theo yêu cầu.
Thì hiện nay cũng gặp một số cái khó khăn vướng mắc về mặt cơ chế.
Toàn tỉnh Lào Cai hiện có 14 bệnh viện công lập, trong đó có 5 bệnh viện tuyến tỉnh và 9 bệnh viện huyện thành phố.
Thực hiện cơ chế tự chủ tài chính, đến nay 14 trên 14 bệnh viện đã được giao tự chủ với tỷ lệ tự chủ từ 50 đến 90%.
Đến năm 2020, Lào Cai phấn đấu có hai bệnh viện tự chủ 100%, đó là bệnh viện nội tiết và bệnh viện phục hồi chức năng.
Tuy vậy hiện nay việc tự chủ của các bệnh viện chỉ đạt mức rất thấp, thay vào đó lại phát sinh những khó khăn với đặc thù của miền núi.

Việc tự chủ tại các bệnh viện công giúp tăng tính chủ động, tạo sự cạnh tranh lành mạnh giữa các bệnh viện, tích cực nỗ lực cải tiến chất lượng hoạt động, hướng đến sự hài lòng người bệnh.
Tuy nhiên, để việc tự chủ đạt hiệu quả hơn nữa thì cần có sự vào cuộc đồng bộ của các cấp ngành liên quan để tháo gỡ khó khăn vướng mắc, đặc biệt tại các bệnh viện miền núi.